Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc ngày 22 tháng 11 đã nhận định tình hình tại Iran là cực kỳ nghiêm trọng.
Khi đã có tổng cộng hơn 300 người thiệt mạng trong các cuộc biểu tình suốt 2 tháng qua.
Giữa lúc chính phủ tăng cường biện pháp trấn áp.
Phát biểu tại họp báo cùng ngày, người phát ngôn của Cao ủy Liên Hợp Quốc về nhân quyền nêu rõ.
Số người thiệt mạng gia tăng, trong đó có hai trẻ em vào cuối tuần qua.
Và chính sách cứng rắn của lực lượng an ninh cho thấy tình hình cực kỳ nghiêm trọng tại Iran.
Biểu tình tại Iran nổ ra và biến thành bạo lực sau cái chết của một thiếu nữ 22 tuổi.
Bị cảnh sát bắt giữ vì trang phục tôn giáo không hợp quy định.
Các nước phương Tây lên án việc trấn áp biểu tình là vi phạm nhân quyền.
Trong khi Tehran cáo buộc các lực lượng thù địch nước ngoài là thủ phạm kích động biểu tình.